Đề cập tới chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine hiện đã bước sang tuần thứ bảy.
Tổng thống Nga Vladimir Putin cam kết Nga sẽ đạt được những mục tiêu đề ra trong vấn đề Ukraine.
Và khẳng định chiến dịch can dự quân sự là bước đi hợp lý để bảo vệ nước Nga.
Theo ông Putin, Nga mở chiến dịch quân sự với mục tiêu trợ giúp người dân vùng Donbass.
Đề cập đến các biện pháp trừng phạt của Mỹ và phương Tây, Tổng thống Nga cho hay.
Nước Nga sẽ không bị cô lập và trong thế giới hiện nay, không nước nào có thể cô lập một nước nào.
Và hoàn toàn không thể cô lập một nước khổng lồ như Nga.
Tổng thống Putin nhấn mạnh nước Nga sẽ không tách mình khỏi phần còn lại của thế giới.
Và sẵn sàng hợp tác với tất cả đối tác mong muốn làm việc với Moscow.
Theo kênh RT của Nga ngày 12 tháng 4, Tổng thống Nga cho biết Ukraine đã đi ngược lại.
Các thỏa thuận dự kiến được thực hiện giữa các đoàn đàm phán Ukraine và Nga.
Tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ vào cuối tháng 3 vừa qua.
Do đó, theo ông Putin, các cuộc đàm phán hòa bình hiện đã trở lại tình trạng bế tắc.
Ông Putin giải thích rằng Ukraine đã từ chối công nhận Crimea thuộc Nga.
Và khu vực Donbass là độc lập.
Lưu ý rằng hai nội dung đó là những chủ đề chính không đạt được tiến bộ nào trong các cuộc đàm phán.